Tây Ninh thuộc nhóm các tỉnh có nguy cơ cao trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 xâm nhập từ biên giới.
Những ngày vừa qua, Đoàn Thanh niên tỉnh Tây Ninh đã cấp tốc hoàn thiện công trình điện, thắp sáng cho 23 km đường biên giới Việt Nam Campuchia.
Phục vụ cho công tác tuần tra kiểm soát đường biên.
Ngày 8 tháng 4, một công trình tuổi trẻ mang tên Thắp sáng đường tuần tra biên giới của tỉnh đoàn Tây Ninh được triển khai.
Chỉ trong vòng hơn một tuần, toàn bộ 23 km đường biên giới đã được lắp đặt 225 trụ đèn năng lượng mặt trời với tổng trị giá 500 triệu đồng được đưa vào hoạt động. Tỉnh đoàn cũng đã tích cực vận động các cái doanh nghiệp, các mạnh thường quân để hỗ trợ xây dựng cái tuyến đường thắp sáng đường tuần tra biên giới bằng đèn năng lượng mặt trời, và hiện nay thì đoàn thanh niên đã thực hiện được 23 km trên những cái tuyến đường cấp thiết và bức xúc nhất, để trước mắt để giúp cho các lực lượng kiểm tra kiểm soát trên tuyến biên giới có thể thực hiện nhiệm vụ tốt hơn, qua đó thì góp phần vào việc phòng chống dịch bệnh Covid-19 ở trên địa bàn tỉnh tốt hơn.
Những ngày vừa qua, lực lượng thanh niên và cán bộ chiến sĩ tại các chốt cảnh giới vẫn hết sức khẩn trương, tích cực hơn bao giờ hết.
Để có thể sớm hoàn thiện công trình, góp phần bảo vệ tuyến biên giới trong mùa dịch bệnh. Với cái thời tiết khắc nghiệt nóng bức như thế này, thật sự là làm thì cũng rất là khó khăn, với lại đường thì cũng cứng, cũng khó khăn cho anh em, nhưng mà thật sự là khi mà mình góp sức để mình giúp cho những
Chiến sĩ ở đây thực hiện tốt cái công tác, với lại mình giúp cho bà con có được cái đoạn đường, có xin được ánh sáng để thuận lợi cho công việc đi lại, vận chuyển.
Công trình rất có ý nghĩa vì đây là một trong những công trình mà áp dụng cái năng lượng tái tạo điện mặt trời.
Nó cũng vừa thân thiện với môi trường.
Đây cũng là một cái dịp mà không chỉ phục vụ cho công tác tuần tra biên giới mà cũng là phục vụ góp phần vào cái an sinh của dân cư khu vực biên giới này.
Những ánh đèn được thắp lên nơi biên giới không chỉ giúp cho những chiến sĩ trong việc.
Tuần tra kiểm soát đường biên được dễ dàng, thuận lợi hơn, mà còn thể hiện sự chung tay, đồng lòng.
Sẻ chia những khó khăn gian khổ, cùng nhau đẩy lùi dịch bệnh, bảo vệ an toàn biên giới của Tổ quốc.